Tỉnh. Trước cách mạng tháng 8 năm 1945, thực dân Pháp đặt Bắc Mê dưới chế độ quân quản nằm trong châu Vị Xuyên.
Chúng thực hiện nhiều chính sách cai trị, bóc lột, đàn áp dã man trên tất cả mọi lĩnh vực của đời sống nhằm vơ vét của cải.
Trước năm 1939, hàng trăm người dân địa phương đã bị bọn thực dân bắt đi phu, xây dựng lên Căng Bắc Mê.
Vừa làm nơi đóng quân, vừa làm nơi giam giữ những người chống đối.
Và sau khi hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Đông Dương vào tháng 11 năm 1975.
Đề ra chủ trương, đặt nhiệm vụ giải phóng dân tộc lên hàng đầu.
Chuyển từ đấu tranh đòi dân sinh, dân chủ sang đấu tranh trực tiếp đánh đổ chính quyền đế quốc và tay sai.
Phong trào cách mạng trên cả nước ngày một phát triển.
Thực dân Pháp đã biến Căng Bắc Mê trở thành một nơi giam giữ các tù nhân chính trị, các chiến sĩ cộng sản của ta.
Pháp bắt phu người địa phương xây dựng và mở mang cải tạo trại lính này.
Thành một nhà tù trên một diện tích khoảng 2.500 m2 để giam giữ những chiến sĩ cách mạng bị đánh bắt.
Trong thời gian từ năm 1939 đến năm 1942 thì Pháp đã đưa các tù chính trị từ các nhà tù như Hà Nội, Hải Phòng, Phú Thọ, Thái Bình lên giam giữ tại đây.
Và số lượng tù lúc đông nhất lên tới gần 300 người.
Trước đó, từ đầu những năm 1930, phong trào đấu tranh cách mạng của ta trên mặt trận tư tưởng.
Đã rất mạnh mẽ và dưới nhiều hình thức.
Từ các tờ báo như Tranh đấu, Suối Gieo, Giải phóng, Thời thế, ra đời với những bài báo đấu tranh vì dân chủ, dân sinh.
Cho tới các tác phẩm văn học như Bì Vỏ, Tắt Đèn, Số Đỏ, viết về số phận đen tối của người nông dân.
Lao động, lên án sự bóc lột, lối sống xa hoa của tầng lớp tư sản, địa chủ.
Đã khiến cho không ít những người cộng sản bị rơi vào tầm theo dõi của bọn thực dân tay sai.
Chính tại cảng Bắc Mê này, nhà văn Nguyên Hồng, nhà báo nhà thơ Xuân Thủy, nhà thơ Trần Cung.
Những người có tầm ảnh hưởng lớn trong công tác tuyên truyền cách mạng tới nhân dân lúc bấy giờ.
Đã bị chúng giam giữ, hòng cách ly với tù nhân tại các nhà tù bị giam giữ trước đó và cộng đồng.
Trại giam này tuy không kiên cố và hiện đại, chuyên nghiệp như những trại giam khác.
Nhưng trại giam này biệt lập, hoang vắng, được bao bọc xung quanh bằng những ngọn núi cao.
Rừng già, sông sâu nước chảy xiết.
Và không kém nhiều điều kiện khắc nghiệt của một nhà tù đế quốc.
Khiến cho các tù chính trị bị giam tại nơi này hoàn toàn bị cô lập, cách ly với thế giới bên ngoài.
Và không có sự liên hệ với nhân dân và phong trào cách mạng.
Sự khác biệt của Căng Bắc Mê so với các nhà tù khét tiếng khác như Hỏa Lò, Sơn La, Côn Đảo.
Cũng là ở chỗ đó.
Tường không cao, hào không sâu và cũng không nhiều lính canh gác.
Nhưng rừng thiêng, nước độc rất khó trốn thoát, sống sót.
Sông kia ai gọi sông gầm, để cho nước thét ầm ầm canh khuya.
Bến kia ai gọi bến mê, để người chìm nổi ê chề hỡi ai.
Đường đời đến Bắc Mê thì cũng lạ, tù trả tù mà phu trả ra phu.
Tuy nhiên, đó chỉ là những gì mà bọn thực dân nghĩ.
Thực tế lại hoàn toàn khác.
Tại Cảng Bắc Mê, các đồng chí của chúng ta không chỉ tiếp tục đấu tranh.
Bất chấp sự tra tấn, kìm kẹp của bọn cai tù.
Mà còn tổ chức thành lập được một tri bộ đảng.
Tiếp tục tuyên truyền, lan tỏa đường lối cách mạng.
Được chuyển các tù chính trị lên giam giữ ở đây.
Để tránh xa những các cái nhà tù khác.
Chuyển lên đây thì các đồng chí đã bí mật thành lập một tổ chức Đảng.
Do đồng chí Trần Hiệu làm bí thư chi bộ đã lãnh đạo các tù nhân.
Đấu tranh với bọn cai ngục, đòi cải thiện chế độ làm việc.
Và dạy văn hóa cho nhau và đồng thời tranh thủ giác ngộ quần chúng.
Trong ngoài căng là khiến cho bọn cai ngục phải kiêng nể và nhượng bộ.
Phong trào ngay tại Căng ngày một lớn mạnh.
Cùng với sự tham gia của các chiến sĩ Việt Minh từ Cao Bằng.
Bắc Mê nhanh chóng trở thành một trong những cái nôi cách mạng đầu tiên ở Hà Giang.
Và cho tới năm 1945, khi tổng khởi nghĩa nổ ra.
Nhân dân và Việt Minh đã nổi dậy, giành chính quyền.
Tiếp quản đồn Bắc Mê, chấm dứt một thời kỳ đàn áp, đè nén nhân dân.
Mở ra một thời kỳ mới để Bắc Mê cùng cả nước kháng chiến chống thực dân Pháp.
Gần 80 năm đã trôi qua, ngày nay Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Bắc Mê.
Đang trong nỗ lực thực hiện các mục tiêu mà Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ.

Trong đó đẩy mạnh phát triển du lịch là một mục tiêu được huyện ủy.
ủy ban nhân dân huyện trú trọng trong nhiệm kỳ năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Chính vì vậy, dù cho số lượng du khách đến với Bắc Mê còn chưa cao.
Nhưng để khởi động chương trình quảng bá du lịch.
Thì cấp ủy chính quyền huyện Bắc Mê đã chủ động đưa căng Bắc Mê vào trong danh sách điểm đến.
Của các tour du lịch địa phương.
Đối với khu di tích lịch sử này với cái tour tuyến du lịch.
Thì đây cũng là một trong những cái điểm đến đối với khách du lịch.
Thì qua những năm qua thì ngoài cái việc được trùng tu tôn tạo lại.
Thì khách cũng đã đến với khu di tích này.
Tuy nhiên là cũng chưa đông, thế nhưng mà nó cũng nằm trong cái tour du lịch của huyện.
Bên cạnh việc trùng tu, tôn tạo để đưa khu di tích trở thành một trong những điểm đến.
Của các du khách đến với Bắc Mê, huyện ủy cũng xác định phải tiếp tục tuyên truyền.
Phát huy giá trị lịch sử của căng Bắc Mê.
Thông qua các hoạt động cụ thể hơn để làm sao để thế hệ trẻ đồng bào.
Các dân tộc nơi đây sẽ luôn nhớ về truyền thống đấu tranh cách mạng của cha anh.
Căng Bắc Mê là cái nơi giam giữ của rất nhiều các đồng chí lãnh đạo như đồng chí Xuân Thủy.
Đồng chí Trần Cung, đồng chí Hoàng Quốc Việt, đồng chí Nguyên Hồng và rất nhiều đồng chí khác.
Thì để có cái.
Hoạch để đưa cái cam mê để quảng bá và cũng là để giới thiệu.
Rồi làm cái địa điểm để giáo dục truyền thống cách mạng.
Thì chúng tôi cũng đang có cái xây dựng cái kế hoạch để tổ chức một cái buổi lễ.
Gọi là kỷ niệm cái ngày giải phóng Cang Mê.
Từ cái việc đó thì có thể là để làm cái công tác tuyên truyền thì nó tốt hơn.
Và cũng là để quảng bá cái điểm du lịch tốt hơn.
Người Hà Giang có câu.
Nhất Su Phì, nhì Bắc Mê.
Để nói đến đoạn đường đèo hiểm trở tới hai huyện này.
Chỉ vậy thôi cũng đã biết được sẽ khó khăn thế nào.
Để Bắc Mê phát triển du lịch địa phương.
Và sẽ càng khó khăn hơn để có thể quảng bá khu di tích lịch sử Căng Bắc Mê.
Thế nhưng, đối với một huyện miền núi còn rất nhiều khó khăn về kinh tế.
Thì đây là một cách làm đúng.
Bởi nếu như không dám nghĩ, dám làm.
Thì không những không tìm ra hướng phát triển mới cho người dân.
Mà giá trị lịch sử của di tích Căng Bắc Mê cũng sẽ dần mai một.